Quý vị thân mến, bắt đầu từ ngày hôm nay thì miền Bắc sẽ đón một đợt rét đậm rét hại đầu tiên của mùa đông năm nay.
Và nhiệt độ sẽ giảm mạnh, vùng núi cao được cảnh báo có thể xuất hiện hiện tượng băng giá và mưa tuyết.
Bà con cần chú ý phòng chống rét cho cây trồng và vật nuôi nhằm tránh thiệt hại.
Vâng, tại thủ đô Hà Nội thì người dân có thể cảm thấy rõ rệt cái lạnh khi mà nhiệt độ giảm sâu.
Và đợt rét này sẽ kết hợp với cả mưa và đây là hình thái thời tiết không hề thuận lợi cho việc di chuyển.
Vì vậy nếu không cần thiết thì tốt nhất là chúng ta nên ở nhà vào ngày cuối tuần để đảm bảo sức khỏe cho bản thân và cả gia đình.
Một vài lưu ý nữa đó là chúng ta có thể giữ ấm nhà bằng cách đó chính là đóng kín cửa, sử dụng chăn đệm và đèn sưởi.
Tuy nhiên thì quý vị cũng cần phải lưu ý tuyệt đối không sử dụng bếp than tổ ong để sưởi trong phòng kín.
Và trước khi đi ngủ thì quý vị có thể ngâm chân bằng nước ấm cũng là một biện pháp hữu hiệu giúp lưu thông máu và làm ấm cho cơ thể của mình.
Trong những ngày rét này thì cũng nên tăng cường thể dục thể thao, nhưng mà nên tập trong nhà, ở nơi kín gió và hạn chế tập ở ngoài trời khi mà nhiệt độ giảm ở mức quá thấp và có mưa, gió mạnh.
Khi ra ngoài trời thì nên mặc quần áo mỏng nhiều lớp để giữ ấm phần đầu, cổ, ngực, đeo khẩu trang và mặc trang phục không thấm nước.
Còn tại miền Trung ạ, cùng với rét thì còn có mưa ở nhiều nơi và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng như là ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Bà con sinh sống khu vực này thì cần phải lưu ý trước hiện tượng thời tiết trên.
Để có thể đảm bảo tính mạng cũng như là tài sản của mình.